Trong ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng, non sông đất nước liền một giải, ca khúc Như có bác trong ngày đại thắng của nhạc sĩ Phạm Tuyên được vang lên trong niềm vui, bồi hồi xúc động, xen lẫn niềm tự hào của dân tộc ta.
Bài hát chỉ gói gọn trong 64 chữ, tất cả nỗi niềm của người dân Việt Nam trong suốt 30 năm đấu tranh giành lại sự tự do của dân tộc.
Bài hát này còn được xem là khúc khải hoàn ca của cả dân tộc sau nhiều năm đấu tranh giành lại toàn vẹn non sông.
Và bài hát cũng đã thể hiện tình cảm của nhân dân Việt Nam đối với công lao to lớn của Bác Hồ đã soi đường chỉ lối, lãnh đạo Đảng và nhân dân giành được thắng lợi vẻ vang này.
Ca khúc Như có bác trong ngày vui đại thắng của nhạc sĩ Phạm Tuyên như một đỉnh cao vượt qua ranh giới quốc gia, dân tộc và khẳng định ý chí quyết thắng của người Việt Nam cho tới ngày hôm nay.
Nhắc đến tác phẩm, nhạc sĩ 90 tuổi này vẫn rưng rưng xúc động, ông như được sống lại với cảm xúc của những ngày tháng 4 cách đây gần nửa thế kỷ trước.

Gần nửa thế kỷ sau ngày đất nước thống nhất, Như có Bác trong ngày đại thắng vẫn sống mãi trong tim mỗi người dân Việt Nam. Ca khúc chính là tiếng reo vui của một con tim và được hàng triệu triệu con tim cộng hưởng.